Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thanh Hóa đã ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam 8 đối tượng.
Có liên quan về tội sản xuất buôn bán hàng giả là thực phẩm.
Trong đó, cơ quan công an xác định Nguyễn Thị Thịnh, chú quận Nam Từ Liêm, Hà Nội là đối tượng chủ mưu cầm đầu đường dây.
Tổ chức khám xét đồng loạt tại 10 địa điểm là nơi ở, nơi làm việc, sản xuất, cất giấu hàng hóa.
Của các đối tượng trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Lực lượng công an thu giữ hơn 4.000 hộp an cung viên hoàn Vũ Hoàng Thanh Tâm thành phẩm, giá trị hàng hóa tương đương 10 tỷ đồng.
Hộp An Cung Ngưu Hoàng Hoàn của công ty Samsung Farm sản xuất.
Các nguyên liệu phục vụ việc sản xuất, đóng gói sản phẩm giả.
Hơn 1.000 tem chống giả, tem hướng dẫn sử dụng nhãn hiệu Quang Đông.
Trên 1.000 kg viên nén hình tròn màu vàng đã được bọc giấy màu vàng.
Cùng với nhiều công cụ máy móc để đóng gói sản phẩm.
Và nhiều sản phẩm hàng hóa nhãn hiệu nước ngoài chưa xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ, nghi vấn hàng giả.
Các đối tượng khai nhận từ đầu năm 2023 đến khi bị bắt.
Đã sản xuất và bán ra thị trường hơn 20.000 hộp viên hoàn hoàng Vũ Hoàng Thanh Tâm giả.
Với giá trị tương đương khoảng 50 tỷ đồng.
Công an thành phố Đà Nẵng vừa bắt đối tượng Phan Minh Trung quê tỉnh Thừa Thiên Huế.
Là đối tượng móc nối với nhiều người trong và ngoài nước.
Mua số lượng lớn ma túy đưa về Đà Nẵng tiêu thụ.
Qua quá trình nắm thông tin vào ngày 14 tháng 3.
Tại khu vực bến xe trung tâm Đà Nẵng.
Các trinh sát đã bắt quả tang Trung.
Khi vừa vận chuyển lượng lớn ma túy vào Đà Nẵng tiêu thụ.
Thu giữ 3 kg ma túy đá được ngụy trang trong những túi trẻ khô.
mà Trung cất giấu trong thùng xốp.
Đấu tranh mở rộng chuyên án, xác định có một người phụ nữ.
Gửi kiện hàng từ nước ngoài về cho Trung.
nên trưa ngày mười tám tháng ba
Ba, các trinh sát đã đón nhận kiện hàng.
Tại một địa chỉ ở quận Sơn Trà.
Phát hiện bên trong có chứa 12 viên thuốc lắc.
Được ngụy trang trong các loại đồ hộp.
Tổng trọng lượng của số ma túy trên là khoảng 4,5 kg.
Đây là số lượng ma túy thuốc lắc lớn nhất từ trước đến nay.
Mà công an thành phố phát hiện thu giữ được.
Do ảnh hưởng của rìa phía nam dạnh áp thấp với hội tụ gió trên cao.
Vào đêm qua và rạng sáng nay.
Trên địa bàn các tỉnh Cao Bằng, Bắc Cạn, Lào Cai, Lai Châu.
Đã xảy ra mưa rông kèm lốc sét.
Giật mạnh trên diện rộng, gây thiệt hại về tài sản, hoa màu và nhà ở của người dân.
Trên địa bàn huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu.
Mưa lũ kèm gió lốc xảy ra vào tối ngày hôm qua.
Đã làm lật một chiếc thuyền chở theo bốn người.
Tại vùng ngập thủy điện Sơn La.
Thuộc xã Nậm Mạ, hai người mất tích.
Mưa rông cũng gây thiệt hại tài sản khoảng hơn 1 tỷ đồng.
Tại Lào Cai, rông lốc đã gây thiệt hại.
Tại các huyện Văn Bàn, Bảo Yên, Mường Khương, Bắc Hà.
Và thị xã Sapa.
làm 151 nhà dân bị tốc mái hư hỏng.
Tính đến thời điểm hiện tại.
Tổng thiệt hại do mưa rông gây ra.
Là gần 3 tỷ đồng.
Tại Cao Bằng, rông lốc cũng đã cuốn phăng hơn 800 mái nhà.
Rông lốc cũng làm hơn 280 hectare ngô.
Hectare cây thuốc lá.
Gần 1 hectare rừng keo, trúc bị gãy đổ.
Trận mưa rông vào đêm qua và rạng sáng ngày hôm nay.
Cũng gây thiệt hại tại một số địa phương.
Trên địa bàn tỉnh Bắc Cạn.
Hiện công tác khắc phục hậu quả thiên tai.
Đang được tiến hành khẩn trương.
mười h mười năm sáng ngày hôm nay
Tại thị trấn Phù Yên, huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Xảy ra một vụ cháy lớn.
Thông tin ban đầu.
Vụ hỏa hoạn xảy ra.
Tại siêu thị Dũng Hằng.
Hiện đang kinh doanh nhiều mặt hàng.
Trong đó có thiết bị điện tử điện lạnh.
Thuộc khu vực đông dân cư sinh sống.
Và kinh doanh buôn bán.
Nhận được thông tin, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường.
Huy động nhiều phương tiện đến tham gia chữa cháy.
Đảm bảo an toàn tính mạng, tài sản của người dân.
Và phân luồng giao thông.
Tuy nhiên do đám cháy khá lớn.
Nên lực lượng chữa cháy rất vất vả.
Khống chế ngọn lửa, không để lan sang các hộ lân cận.
Nguyên nhân của vụ cháy có thể là do chập điện.
Vào khoảng 15 giờ chiều nay.
tại km hai trăm ba mươi một năm trăm linh
500 cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Đoạn thuộc địa phận xã Xuân Giao, huyện Bảo Thắng.
Xảy ra vụ cháy xe container.
Ngay khi nhận được tin báo.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an huyện Bảo Thắng, đơn vị quản lý.
Đường cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Tổ công tác số ba.
Đội tuần tra kiểm soát cơ động.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường không chế đám cháy.
Hậu quả vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Phần đầu xe container bị cháy rụi hoàn toàn.
Lực lượng chức năng tổ chức phân luồng giao thông.
Hỗ trợ tài xế và điều tra.
Làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc.
xin mời quý vị theo dõi các chương trình tiếp theo trên antv